Triển Nông thôn tỉnh Phú Yên cho biết đã chỉ đạo Ban Quản lý Cảng cá Phú Lạc báo cáo, giải trình vụ việc và tiến hành đối thoại với người dân để tìm giải pháp hợp lý nhằm tạo điều kiện cho tư thương hoạt động kinh doanh và bảo đảm công khai minh bạch cho ngư dân. Trong phần tin quốc tế, vụ điệp viên Skripal, Nga khẳng định sẽ bảo vệ lợi ích bằng mọi giá.
Mỹ và Hàn Quốc tập trận chung trên biển.
Nước Anh không thể phớt lờ những câu hỏi chính đáng của nước Nga liên quan tới vụ đầu độc cựu điệp viên người Nga mà London đã cáo buộc Moscow là chủ mưu.
Tuyên bố mới nhất này được Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đưa ra trong bối cảnh nước Anh vẫn tiếp tục từ chối hợp tác với nước Nga trong quá trình điều tra vụ việc.
Phát biểu tại Hội nghị an ninh quốc tế Moscow, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov khẳng định Nga muốn có một cuộc điều tra thực chất và có trách nhiệm, phù hợp với Công ước về vũ khí hóa học.
Ông cho biết Tổng thống Nga Vladimir Putin đã nhấn mạnh Moscow sẵn sàng hợp tác và kêu gọi xem xét vụ việc một cách công bằng với đầy đủ các bằng chứng.
Theo Ngoại trưởng Nga, việc London từ chối để Moscow tiếp cận cuộc điều tra là sự nhạo báng luật pháp quốc tế, quy ước ngoại giao và phép tắc cơ bản.
Cái được gọi là vụ Skripal đã trở thành lý do cho một chiến dịch trục xuất các nhà ngoại giao Nga một cách vô căn cứ, không chỉ ở Mỹ, Anh mà còn tại nhiều nước khác.
Chúng tôi không quan tâm đến việc đối đầu.
Hay chạy đua vũ trang, song Nga sẽ bảo vệ lợi ích, chủ quyền và độc lập của mình một cách có mục đích và hiệu quả.
Hiện Nga đã đề nghị Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tiến hành họp khẩn về vấn đề này. In the middle of all this, the experts from the for the Prevention of Chemical Weapons met at the behest of the Russians. Dự kiến, cuộc họp sẽ diễn ra vào rạng sáng nay theo giờ Việt Nam.
Quân đội Mỹ và Hàn Quốc vừa tham gia diễn tập tại thành phố Pohang, miền đông Hàn Quốc. Đây là một phần trong cuộc tập trận chung thường niên mang tên Đại Bằng Non nhằm tạo điều kiện nối lại hoạt động đối thoại giữa hai miền Triều Tiên.
Tham gia diễn tập là lực lượng lính thủy đánh bộ, không quân và hải quân Mỹ và Hàn Quốc cùng nhiều khí tài quân sự. Đây là một phần trong cuộc tập trận D-Day ở khu vực bờ biển Pohang do nội dung chống đổ bộ đã bị hủy bỏ do thời tiết xấu.
Hoạt động diễn tập này nằm trong khuôn khổ cuộc tập trận thường niên Đại Bàng Non giữa mọi binh chủng thuộc quân đội Mỹ và Hàn Quốc, dự kiến kéo dài một tháng.
Từ giữa tháng 4, hai bên cũng sẽ tham gia cuộc tập trận giải pháp then chốt với các tình huống giả định trên máy tính trong 2 tuần.
Cả hai cuộc tập trận này sẽ có sự tham gia của khoảng 23.700 binh sĩ Mỹ và khoảng 300.000 binh sĩ Hàn Quốc.
Tuy nhiên, cùng ngày, Bộ Ngoại giao Nga đã kêu gọi Mỹ ngừng ngay mọi hoạt động quân sự trên bán đảo Triều Tiên, khẳng định những cuộc tập trận này không giúp làm giảm căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên.
Trong khi đó, Triều Tiên hiện chưa đưa ra bình luận về cuộc tập trận thường niên Mỹ-Hàn.
Thưa quý vị, trong nhịp sống hiện đại, con người rất dễ bị căng thẳng do nhiều nguyên nhân và thậm chí là khó hồi phục. Mới đây, các
Nhà nghiên cứu người Tây Ban Nha đã phát triển một kỹ thuật điều trị chứng căng thẳng tâm lý cấp chỉ trong vòng vài phút bằng cách sử dụng ánh sáng xanh.
Theo nghiên cứu của các nhà khoa học thuộc Đại học Granada và trường giáo dục đặc biệt San Rafael ở Tây Ban Nha, ánh sáng xanh thường được sử dụng trong đèn xe cảnh sát, cứu hỏa, cứu thương, có thể dùng để chữa trị chứng căng thẳng tâm lý cấp tính, vốn kéo dài khoảng 30 phút.
Các nhà khoa học đã thử nghiệm liệu pháp điều trị trên 12 tình nguyện viên khỏe mạnh có độ tuổi từ 18 đến 37 bị căng thẳng sau khi được giao các bài tập trí tuệ không thể hoàn thành.
Kết quả cho thấy những đối tượng được tiếp nhận ánh sáng xanh đạt tới trạng thái thư giãn trong khoảng thời gian trung bình là 1,1 phút, nhanh hơn 3 lần so với nhóm điều trị bằng đèn LED trắng rồi mới chuyển sang xanh.
Các nhà nghiên cứu cũng cho biết có thể áp dụng liệu pháp này đối với những trẻ em bị rối loạn hành vi, cũng như giúp con người thư giãn hơn trước và sau một ngày làm việc mệt nhọc.
Thông thường các buổi biểu diễn opera được tổ chức trong các nhà hát với đầy đủ điều kiện về âm thanh và ánh sáng.
Thế nhưng, một trong những màn biểu diễn opera được ưa thích nhất lại diễn ra ở cảng Sydney.
Chương trình đặc biệt này thậm chí đã thu về doanh số vượt trội hơn so với các buổi trình diễn bên trong nhà hát Opera Sydney.
Các chương trình opera phong phú, nổi tiếng được trình diễn ở ngoài trời, trong khung cảnh tuyệt vời của cảng Sydney, nhà hát Opera Sydney và cầu cảng Sydney.
Công ty Opera Quốc gia đã thực hiện các buổi biểu diễn ngoài trời trên sân khấu khổng lồ và lung linh.
Các nghệ sĩ trong những bộ trang phục đẹp, lộng lẫy, biểu diễn các bản opera được yêu thích dưới ánh sáng rực rỡ.
Khán giả được xem những vở opera đẳng cấp quốc tế, gồm những vở rất được yêu thích như La Traviata và Carmen.
Công ty tổ chức cho biết, chính sự sinh động của việc biểu diễn ngoài trời và bảng chạy chữ đã thu hút đông đảo người xem đến với chương trình.
Buổi biểu diễn rất sinh động và tôi đã cố gắng để tập trung theo dõi hết.
Vở nhạc kịch và không gian bài trí cũng thật tuyệt.
Tôi không phải người hâm mộ nhạc kịch nhưng tôi thích xem ngoài trời như thế này.
Tôi không hiểu tiếng Ý hay tiếng Pháp, nhưng tôi vẫn thích buổi biểu diễn này.
Thực tế là ngôn ngữ phiên dịch rất sinh động.
Tất nhiên, âm thanh ngoài trời sẽ không thể chất lượng như ở trong nhà hát.
Những yếu tố như thời tiết hay tiếng ồn cũng có thể ảnh hưởng đến chất lượng của buổi biểu diễn.
Hệ thống phổ thông cơ sở hay còn gọi là phổ thông bắt buộc của nước Anh là 11 năm.
Kỳ thi tốt nghiệp phổ thông cơ sở hết lớp 11 là kỳ thi mang tính bước ngoặt.
Do vậy, đối với các học sinh tại nước Anh, kỳ thi này được xem là thời điểm quan trọng nhất trong suốt 11 năm học.
Tuy nhiên, học sinh tại đây không phải chịu áp lực thi cử quá lớn bởi chính sách cởi mở của hệ thống giáo dục.
Thông thường, học sinh tại Anh sẽ trải qua 8 đến 11 môn thi tại kỳ thi tốt nghiệp phổ thông cơ sở hết lớp 11, hay còn gọi là GCSE.
Những em đạt điểm theo yêu cầu sẽ chuyển lên học hệ dự bị đại học.
2 năm, còn những em không đủ điểm sẽ chuyển sang hệ học nghề.
Do đó, tùy vào nguyện vọng của từng em để có sự phấn đấu phù hợp.
Tất cả chúng ta đều cảm thấy sức ép thi cử, đặc biệt là kỳ thi GCSE đang đến rất gần.
Vì vậy em phải ôn tập chăm để có kết quả tốt.
4 tháng trước kỳ thi, nhà trường có mở các lớp phụ đạo miễn phí tất cả các môn thi cho GCSE.
Chúng em thấy mình cần phụ đạo thêm môn nào thì sẽ đăng ký ở lại sau giờ học chính.
Để học thêm với giáo viên.
Tuy nhiên, các buổi học phụ đạo này không bắt buộc.
Tùy thuộc vào nhu cầu và thực lực của mỗi học sinh để thầy cô giáo có giáo trình phù hợp.
Nhiều người cho rằng động viên khích lệ các em mới là cách giúp học sinh học tập hiệu quả nhất.
Quan điểm của tôi là học thực hành quan trọng hơn.
Vì học chay lý thuyết, học sinh chỉ học thuộc để thi, sau đó là quên hết.
Thực ra học phải đi đôi với thực hành.
Nếu không sẽ khó mà hiểu sâu và nhớ lâu được.
Có thể thấy.
Việc tự học, tự đánh giá bản thân luôn được khuyến khích rất cao tại Anh.
Hơn nữa, phụ huynh và học sinh đều không quá suy nghĩ nặng nề hay tạo áp lực.
Việc học tiếp lên cao hay chuyển qua học nghề đều là sự lựa chọn phù hợp đối với mỗi học sinh.
Quý vị thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.